Thi hài của các nạn nhân thiệt mạng tại hạt Essex, Đông Bắc London, Anh về tới sân bay Nội Bài. Ngay sau khi hạ cánh, đại diện các địa phương có người bị nạn là Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình đã tiếp nhận và đưa 16 thi thể nạn nhân về địa phương để bàn giao cho gia đình. Từ khi xảy ra vụ việc, Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán Việt Nam tại Anh đã chủ động tích cực phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng và địa phương của Việt Nam.
Cũng như phía Anh hỗ trợ các gia đình nạn nhân trong giải quyết hậu sự trên tinh thần nhân đạo, phù hợp với luật pháp quốc tế, các quy định pháp luật và tập quán của hai nước.
Hiện các cơ quan chức năng của Việt Nam và Anh đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ để sớm đưa các nạn nhân còn lại về nước.
Chiều nay, sau một ngày xét xử, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Đã tuyên án bị cáo Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên và Bùi Văn Công bị tuyên mức án 20 năm tù giam, ba bị cáo khác bị tuyên án chung thân.
Theo cáo trạng, tháng 5 năm 2017, Hiền đặt vấn đề với Bùi Văn Công hỏi mua 4 bánh heroin, Công ra giá là 160 triệu đồng một bánh và Hiền đồng ý.
Sau đó Công tìm đến Vì Thị Thu để đặt hàng với giá 600 triệu cho 4 bánh heroin.
Trong phiên xử ngày hôm nay, mặc dù Trần Thị Hiền chối tội nhưng các bị cáo Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Lương Văn Hùng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử thấy hoàn toàn có đủ căn cứ xác định 5 bị cáo đã mua bán trái phép chất ma túy.
Căn cứ vào diễn biến phiên xét xử công khai cùng các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên thấy có đủ căn cứ kết luận các bị cáo.
Trần Thị Hiền, Vì Văn Toán, Vì Thị Thu, Bùi Văn Công và Lường Văn Hùng phạm tội như Viện Kiểm sát truy tố.
Về hình phạt, tòa sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vì Văn Toán tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy, 7 năm tù về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hợp hình phạt mà bị cáo Toán phải chấp hành cho cả hai tội danh là tù chung thân. Bị cáo Bùi Văn Công bị tuyên phạt 20 năm tù giam, Lường Văn Hùng tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, gần 2 kg nhựa thuốc phiện, hai đối tượng Hạng A Tùng sinh năm 1991 và Vàng A Cá sinh năm 1996 cùng là người dân tộc Mông ở bản Cô Lô Hồ, xã Tà Tổng, huyện Mường Tè.
Vừa bị công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu bắt quả tang.
Trước đó vào khoảng 23 h 20 phút ngày 26 tháng 11, tổ công tác làm nhiệm vụ tại khu vực ngã ba Pa So, thị trấn Phong Thổ, phát hiện nhóm đối tượng đi vào nhà nghỉ Hoàng Lan có biểu hiện nghi vấn.
Thấy tổ công tác tiến đến, các đối tượng bỏ chạy, tổ công tác đã khống chế và bắt được hai đối tượng trên.
Qua kiểm tra, phát hiện trên người Tùng có mang theo hai gói chất nhựa dẻo nghi là thuốc phiện.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai đó là nhựa thuốc phiện.
Do Hạng A Tùng mua vào ngày 25 tháng 11 của người quốc tịch Lào tại xã Tà Tùng.
Ngày 26 tháng 11, Tùng rủ thêm bạn mình là Vàng A Cá đi bán.
Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Bốn bị cáo gồm Nguyễn Huỳnh Tú Trinh, 24 tuổi, trú tại tỉnh Tiền Giang.
Trần Quốc Tĩnh, 24 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Nam.
Huỳnh Ngọc Thiện, 23 tuổi, Phan Quỳnh Long, 22 tuổi, cùng chú tại Gia Lai.
Vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xét xử về các tội danh cố ý làm hư hỏng tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Cả bốn đối tượng đều là nhân viên của tập đoàn địa ốc Alibaba.
Theo hồ sơ vụ án, Nguyễn Thái Lực là em trai của Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba đã dùng tiền mua 4 thửa đất ở xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ.
Sau đó tự ý san lấp mặt bằng, làm đường giao thông, vỉa hè để phân lô bán nền.
Ngày 13 tháng 6 năm 2019, khi được báo tin về việc khu đất nói trên.
Bị UBND xã Tóc Tiên cưỡng chế, nhận được chỉ đạo của Nguyễn Thái Luyện.
Lúc này, Như Trinh là nhân viên bộ phận pháp lý của công ty Alibaba đã tập hợp 50 đến 70 nhân viên.
Đến khu đất la hét, cự cãi với đoàn cưỡng chế, rồi chỉ đạo các nhân viên chống đối đoàn cưỡng chế.
Được sự chỉ đạo của Trinh, Tĩnh, Long, Thiện đã cùng với một số đối tượng khác.
Dùng gạch đá đập phá gây vỡ các cửa kính của xe cuốc làm nhiệm vụ, gây hư hỏng với tài sản.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Huỳnh Tú Trinh 4 năm 6 tháng tù, Trần Quốc Tĩnh 3 năm 9 tháng tù.
Phan Quỳnh Long và Huỳnh Ngọc Thiện cùng mức án là 2 năm 6 tháng tù về cùng tội danh.
Cố ý làm hư hỏng tài sản và gây rối trật tự công cộng. Thông tin vừa.